Thưa quý vị, sáng nay với 472 trên 473 đại biểu Quốc hội tham gia biểu quyết tán thành.
Quốc hội đã thông qua nghị quyết bầu Đại tướng Tô Lâm giữ chức Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Nhiệm kỳ 2021 đến 2026, theo dõi kết quả công tác nhân sự, cử tri nhân dân cả nước.
Hết sức vui mừng phấn khởi và tin tưởng vào tân Chủ tịch nước.
Sáng ngày 22 tháng 5 năm 2024, dưới lá cờ đỏ sao vàng thiêng liêng.
Tân Chủ tịch nước Tô Lâm đã trang trọng đọc lời tuyên thệ trước Quốc hội.
Trước đồng bào, cử tri và nhân dân cả nước.
Chứng kiến giây phút trọng đại ấy, cử tri, nhân dân cả nước hết sức phấn khởi.
Vui mừng và đặt nhiều kỳ vọng, tin tưởng vào Chủ tịch nước Tô Lâm.

tân chủ tịch nước tô lâm đã trang trọng đọc lời tuyên thệ trước quốc hội chúc đồng bào tin tưởng vào chủ tịch nước tô lâm